Nam. Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng An ninh Liên bang Nga trong bối cảnh đại dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Thể hiện tình cảm, sự tin tưởng, yêu mến đất nước Việt Nam và nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam của cá nhân Phó Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định chuyến công tác của ngài Veneditov Alexander Nikolavich và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Sẽ góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ truyền thống gắn bó giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga nói riêng.
Và quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga nói chung.
Để tiếp tục tăng cường hợp tác, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh hợp tác trên cơ sở tin cậy lẫn nhau.
Và tiếp tục triển khai có hiệu quả các văn bản đã ký kết.
Chiều qua, đoàn của Tổ công tác liên ngành về việc Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Do Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành.
Trưởng Ban Chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn.
Đã tới phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại khu vực ABA, gọi tắt là UNISFA.
Bắt đầu các hoạt động thăm và kiểm tra lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ trên thực địa.
Tham gia đoàn công tác có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đón đoàn ngay tại sân bay dã chiến có quyền tư lệnh phái bộ UNISFA cùng nhiều chỉ huy phái bộ.
Điều này thể hiện sự đặc biệt coi trọng và đánh giá cao những đóng góp của Việt Nam khi triển khai lực lượng.
Cả dưới hình thức cá nhân và đội hình đơn vị tham gia gìn giữ hòa bình tại khu vực ABA.
Đặc biệt là nhiều thành tích nổi bật của đội công binh số 1 dù mới qua 5 tháng triển khai.
Ngay sau đó, đoàn công tác đã tới thăm doanh trại của đội công binh số 1.
Và làm việc với toàn bộ lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam tại thực địa.
Bao gồm tổ công tác UNISFA cùng đội công binh số 1.
Những hoạt động nhân đạo của đội công binh số 1 đã tạo được ấn tượng và tình cảm đặc biệt quý mến.
Của người dân địa phương dành cho lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Cho đến nay, hình ảnh tốt đẹp và uy tín của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Đã được lan tỏa rộng khắp toàn bộ khu vực thị trấn ABA.
Cần thống nhất quan điểm, việc tổng kiểm tra phải được triển khai quyết liệt, toàn diện.
Đối với 100% các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Tất cả các tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải được kiến nghị và bắt buộc khắc phục theo hướng rõ trách nhiệm, đúng thẩm quyền.
Đó là nhấn mạnh của Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đối với Công an tỉnh Vĩnh Phúc khi triển khai kế hoạch 513 của Bộ.
Về việc tổng ra soát, kiểm tra phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên toàn quốc trong 68 ngày tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nêu rõ, địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc có 21 khu công nghiệp và nhiều cụm công nghiệp đang hoạt động.
Tỉnh có tốc độ đô thị hóa nhanh với gần 30 đô thị, trong đó nhiều đô thị có hoạt động kinh doanh, thương mại sầm uất.
Do đó, yêu cầu đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy đóng vai trò hết sức quan trọng.
Cần được xác định ưu tiên hàng đầu trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị chính quyền địa phương, Công an tỉnh Vĩnh Phúc sau kiểm tra phải tổ chức giám sát chặt chẽ.
Kiên quyết không để các cơ sở vi phạm có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động.
Sau kiểm tra phải tổ chức giám sát chặt chẽ, kiên quyết không để các cơ sở vi phạm có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động.
Việc xử phạt vi phạm.
Các hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy phải được thực hiện triệt để.
Rà soát, kiểm tra, kết hợp, tuyên truyền, nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Rà soát đến đâu, hoàn thiện phương pháp, phương án phòng cháy chữa cháy đến đó để chủ động trong mọi tình huống.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy phát huy vai trò nòng cốt.
Chủ công trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công khai các cơ sở vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trên phương tiện thông tin đại chúng.
Để cơ quan, tổ chức và người dân cùng tham gia giám sát.
Triệt để thực hiện và yêu cầu khắc phục 100% các cái tồn tại, các cái lỗi vi phạm của các cái cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Để làm sao tất cả các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc sau ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Đã được kiểm tra, đã được hướng dẫn thì phải đúng đủ đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Và hạn chế đến.
Mức thấp nhất cái thiệt hại cũng như cái việc cháy nổ xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Lãnh đạo UBND tỉnh Vĩnh Phúc cũng yêu cầu cơ quan quản lý xây dựng, văn hóa, UBND các cấp kiên quyết xử lý.
Rút giấy phép xây dựng, giấy phép hoạt động, đăng ký kinh doanh đối với các cơ sở chưa đáp ứng đầy đủ.
Các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chiều nay tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã diễn ra chương trình gặp mặt nhân kỷ niệm 92 năm.
Ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, 12 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Nhằm khích lệ cán bộ phụ nữ công an nhân dân học tập, thi đua, hưởng ứng các phong trào.
Và quán triệt nghị quyết Đại hội Phụ nữ các cấp.
Hòa chung trong không khí thi đua phấn khởi cùng phụ nữ cả nước, phụ nữ công an nhân dân nói chung.
Và phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động nói riêng đang tiếp tục phát huy vai trò, sức mạnh, vị trí quan trọng.
Trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Chương trình diễn ra với nhiều hoạt động ý nghĩa như tặng hoa, quà, kỷ niệm chương cho hội viên tiêu biểu.
Báo cáo về chuyên đề phụ nữ và bình đẳng giới, quán triệt nghị quyết Đại hội đại biểu phụ nữ các cấp.
Nhằm khích lệ các cán bộ hội viên phụ nữ trong lực lượng tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng bất khuất.
Trung hậu đảm đang, vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình, phấn đấu rèn luyện phẩm chất của người phụ nữ mới.
Tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Tham gia hiến máu cứu người từ khi vừa vào ngành công an từ năm 1992 đến nay.
Trung tá Phan Quang Pháp, trạm trưởng trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hải, phòng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng.
Đã có tới 43 lần hiến máu cứu người.
Vừa qua, anh đã vinh dự đại diện cho thành phố Đà Nẵng dự lễ tôn vinh người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm 2022 tại thành phố Hà Nội.
Không những thế, anh còn là đầu tàu vận động đoàn viên, thanh niên, cán bộ chiến sĩ trong đơn vị tích cực tham gia phong trào hiến máu tình nguyện.
Đây là lần thứ 43 Trung tá Phan Quang Pháp đặt bút điền thông tin vào mẫu đăng ký hiến máu.
Dường như tất cả mọi thủ tục đã trở nên quá quen thuộc.
Định kỳ 3 tháng một lần, anh đều đặn tham gia nghĩa cử cao đẹp này.
Đối với anh, đây là việc làm hết sức ý nghĩa.
Anh mong muốn giọt máu của mình sẽ giúp đỡ được nhiều hơn nữa những hoàn cảnh ngặt nghèo. Với lượng máu cho đi thì tôi nghĩ rất đơn giản, vì việc nhỏ mọi người ai cũng làm được hết, riêng tôi. Bên cạnh đó tôi vẫn thường xuyên là vận động.
Hãy tham gia cùng với tôi hiến máu. Không những hiến máu định kỳ mà bất cứ khi nào có người cần máu gấp, chỉ cần một cuộc điện thoại anh sẽ có mặt ngay.
Gác lại việc cá nhân, nhiều khi đang trong lúc làm nhiệm vụ, anh cũng cố gắng sắp xếp đến bệnh viện nhanh nhất có thể để kịp thời cứu sống một cuộc đời.
Cũng chính vì vậy mà anh trở thành địa.

Và anh cũng chính là đầu tàu kêu gọi đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ trong đơn vị tích cực tham gia hiến máu tình nguyện.
Mình gọi ảnh đi liền, cho nên là cái tinh thần của ảnh là nó giúp mình là giống như là mình có hưng phấn hơn.
Ví dụ kêu đồng chí Pháp ơi, có một người đang cần tiểu cầu, ô đồng chí được không?
Ok được cái là xong cái rồi cái là mình kêu người khác, cái tự giống như là mình kêu ảnh đầu tiên.
Giống như là cái tinh thần của ảnh giúp cho mình có thêm hưng phấn để gọi những người khác hơn.
Trong thời gian qua, đại dịch 2 năm nó hoành hành trên cả nước.
Trong lúc làm nhiệm vụ, chúng tôi nhận được mệnh lệnh từ cấp trên.
Nhanh chóng xuống hỗ trợ hiến máu ở Đà Nẵng 350 cc vào những dịp đại dịch Covid-19.
Bên cạnh đó, song song với các mặt công tác, những lúc đang làm ngoài đường.
Nửa đêm khuya, người thân bạn bè gọi thì tôi sẵn sàng đi hiến máu bất cứ lúc nào.
Để kịp thời cứu những người thân, người bạn và người dân. Trong tương lai bản thân tôi sẽ cố gắng cứu máu được nào hai trận đó và có hết mình, không những một năm hai ba lần, và những cái việc đột xuất, những mạnh thường quân, người dân đã khó khăn về máu và gọi thì tôi sẵn sàng hiến máu, không có kể ngày đêm và không biết là năm nãy khi nào còn sống là còn hiến máu. Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 5 và mưa lũ gây thiệt hại nghiêm.
trong thời gian qua đợi dịch hai năm nó hoàn hoàn trên cả nước
bên cạnh đó song song với các mạng công tác những lúc đang làm ngồi đường để đến khuya người bạn
trong thời gian qua đợi dịch hai năm nó hoàn hoàn trên cả nước
trong thời gian qua đợi dịch hai năm nó hoàn hoàn trên cả nước
Trước mắt cần tập trung hỗ trợ bảo đảm cuộc sống sinh hoạt cho người dân sau mưa lũ.
Không để người dân thiếu đói, thiếu chỗ ở và các điều kiện sinh hoạt thiết yếu.
Nhất là không để bùng phát dịch bệnh sau mưa lũ.
Như vậy đã gần một tuần trôi qua sau trận lũ lịch sử tại thành phố Đà Nẵng.
Hiện nay vẫn còn một số khu vực trũng thấp, người dân vẫn chưa thể nào ổn định lại cuộc sống.
Tất cả vật dụng sinh hoạt đều bị nước lũ nhấn chìm.
Với bà con ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triều.
Những suất cơm nóng mà hàng ngày các cán bộ chiến sĩ công an phường cùng mạnh thường quân.
Mang đến trao tặng là cả một tấm chân tình đáng quý và đáng trân trọng.
Thanh sắt được bắt ngang giữa hai mái nhà này là con đường duy nhất có thể di chuyển.
Cứu giúp những người dân bị mắc kẹt trong dòng nước lũ.
Đủ để hình dung mức độ nguy hiểm của cơn lũ vừa qua.
Đến thời điểm này, 600 hộ dân tại phường Hòa Khánh Nam.
Vẫn chưa hết bàng hoàng.
Tất cả vật dụng sinh hoạt đều bị nhấn chìm.
Gần một tuần vật lộn với thiên tai, bà con nơi đây vẫn chưa có được một bữa no.
Ở đây họ mừng lắm. Thực sự mà nói bây giờ họ rất là cần.
Tại vì bếp núc họ chưa nấu được, con họ không có được bữa cơm ăn.
Khi họ có những bữa cơm họ rất là mừng.
Thực sự mà nói con nít mà không thèm.
Cơm. Không thể cơm của mình người lớn mình ăn cái gì cũng được.
Nhưng mà con nít cũng tội lắm.
Một trận lũ nó quá bất ngờ đi.
Không, người ta không chuẩn bị trước được.
Nên là người dân vẫn đang khắc phục dần dần.
Rồi nói chung là với tình cảm của anh em.
Rồi mọi người hỗ trợ, người dân ở đây xin cảm ơn tất cả hảo tâm.
Đã quan tâm chiếu cố để người dân vượt qua cái lúc khó khăn này.
Càng ấm lòng khi những suất cơm này được Mạnh Thường Quân.
Cùng các cán bộ chiến sĩ công an phường tận tâm chuẩn bị.
Và trao đến tận tay cho bà con.
Ai nấy đều cảm thấy phấn khởi.
Bởi trong lúc khó khăn chồng chất.
Họ được sẻ chia, được yêu thương bởi cộng đồng.
Bởi những người chiến sĩ công an ngày đêm đồng hành.
Cùng nhân dân vượt qua thiên tai.
Với cái tinh thần là lá lành đùm lá rách.
Thì nhóm thiện nguyện xanh cũng đã có những cái bữa cơm không đồng.
Để cho bà con là trong cái lúc mà dọn dẹp nhà cửa.
Mình sẽ có thể hỗ trợ một bữa cơm rất là nóng.
Để cho bà con có động lực vượt qua thôi.
Hiện nay trên địa bàn phường thì có 60 tổ.
Trên 60 trên 70 tổ bị ngập úng.
Hiện nay thì các tổ đang trong quá trình 5 ngày dọn dẹp.
Đến nay thì tất cả các hộ dân thì cơ bản là chưa hoàn thiện.
Để mà nấu ăn nấu uống được.
Nên về đây hỗ trợ cho bà con nhân dân tại khu dân cư.
Về đồ ăn, thức uống và những nhu yếu phẩm của bà con cần thiết.
Liên tục những ngày qua, công an các đơn vị địa phương.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều có mặt khắp các vùng sung yếu.
Vùng trũng thấp.
Để hỗ trợ cho người dân khắc phục hậu quả.
Trao tặng sách vở, nước uống hay đơn giản chỉ là một bữa cơm nóng.
Cũng đủ để bà con ấm lòng.
Đây chính là động lực để người dân vùng thiên tai sớm ổn định cuộc sống.
Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 6.
Hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông trên vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Di chuyển theo hướng Tây với tốc độ từ 10 đến 15 km trên giờ.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tới, bão tiếp tục có xu thế giảm cường độ.
Cảnh báo vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, sóng biển cao từ 2,5 đến 4,5 mét.
Khu vực ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Cần đề phòng thủy triều cao kết hợp với nước biển dâng do bão và sóng lớn.
Gây ngập tại vùng trũng thấp trong đêm nay.
Kể từ tối và đêm nay cho đến ngày mai, phía Đông Bắc Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có khả năng xuất hiện một đợt mưa vừa mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm.
Riêng khu vực phía Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An.
60 mm, có nơi trên 80 mm.
Tin an ninh trật tự, một đối tượng mua bán trái phép 30 bánh heroin.
Vừa bị công an tỉnh Lai Châu phối hợp với công an huyện Nậm Nhùn bắt quả tang.
Cụ thể vào lúc 13 h ngày 19 tháng 10 tại km 318 quốc lộ 4H.
Thuộc địa phận bản Hua Pảng, xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Lực lượng tham gia chuyên án đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Cá.
Sinh năm 1985, ở bản Nậm Vạc, xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, vật chứng thu giữ 30 bánh heroin.
cùng một số tăng vật liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Tại Bình Định, thời gian gần đây, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Ngày càng có chiều hướng gia tăng cả về số lượng và mức độ phạm tội.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ham chơi, lười lao động, đua đòi và thích hưởng thụ, lại thiếu sự quan tâm.
Quản lý của người lớn nên những đối tượng có cùng hoàn cảnh tụ tập với nhau.
Hoặc bị bạn bè xấu lôi kéo dẫn đến con đường phạm tội.
Thời điểm cuối tháng 9 vừa qua.
Công an phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn đã điều tra làm rõ nhóm đối tượng.
Gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Điều đáng nói là các đối tượng tuổi còn rất nhỏ, chỉ từ 14 đến 16 tuổi.
Nhưng để có tiền ăn chơi, bọn chúng đã rủ nhau đi trộm.
Trước đó, công an thành phố Quy Nhơn cũng đã bắt giữ ba đối tượng dùng dao.
Gây ra vụ cướp tài sản manh động tại khu vực phường Trần Quang Diệu.
Thời điểm bị bắt, ba đối tượng trên đang thuê nhà nghỉ ở cùng bảy đối tượng khác.
Trong đó có 5 nữ.
Qua test nhanh có 3 đối tượng dương tính với ma túy.
Do đã bỏ nhà đi lâu ngày, cần tiền để tiêu xài và trả nợ.
Nên các đối tượng bàn bạc nhau đi cướp tài sản.
Tụi em do đang thiếu tiền, không tiền ăn với tiền uống nên tụi em mới làm vậy.
Thằng Thịnh là cầm tay lái, còn em với Hoàng là vô.
Em cầm dao còn Hòn là nó hù, nó lụm đồ.
Trong năm 2022, số vụ phạm pháp hình sự liên quan đến.
lứa tuổi thanh thần
Thiếu niên lại có chiều hướng gia tăng.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp để phòng ngừa đấu tranh.
Trong đó, chú trọng công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho thanh thiếu niên.
Xây dựng các mô hình giáo dục phòng ngừa thanh thiếu niên phạm tội.
Đẩy mạnh công tác tấn công, trấn áp các loại tội phạm.
Tập trung vào số đối tượng là thanh thiếu niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường nắm chắc cái tình hình các em thanh thiếu niên có điều kiện hoàn cảnh đặc biệt, có cái khả năng điều kiện để vi phạm pháp luật. Qua đó sẽ phối hợp với gia đình, nhà trường cũng như địa phương thì các biện pháp tuyên truyền giáo dục cho các em cũng như là.
Sẽ có cái chính sách hỗ trợ phù hợp để các em không vi phạm pháp luật. Để góp phần phòng ngừa tình trạng vi phạm pháp luật trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Ngoài vai trò nòng cốt.
Của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay của toàn xã hội.
Khi cả ba môi trường giáo dục là gia đình, nhà trường và xã hội.
Cùng chung tay nâng cao trách nhiệm trong công tác giáo dục thanh thiếu niên.
Thì mới đem lại hiệu quả cao trong việc ươm mầm thiện, phòng ngừa.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm, góp phần ổn định tình hình an ninh trật.